Nếu như các tỉnh từ miền Trung xuôi hết đến miền Nam, ngày hôm nay nắng nóng, nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 34 độ C.
Thì tại khu vực Bắc Bộ, mưa to đến rất to vẫn tiếp tục diễn ra.
Thậm chí có những địa phương lượng mưa đo được ở mức cao nhất trong hàng chục năm qua.
Mưa lớn dồn dập ngay từ đầu mùa như thế này thì được nhận định là hiếm gặp nên quý vị càng cần phải đề phòng.
Bởi ngày hôm qua thì đã có một người thiệt mạng do sạt lở đất làm sập nhà.
Và nếu lũ xảy ra thì hãy sơ tán theo hướng dẫn và tuyệt đối không được vớt củi hay là tài sản.
Bởi dòng nước xiết thì cũng có thể cuốn bạn theo.